Thảo luận về gói biện pháp thứ 10 của Liên minh châu EU chống lại Nga.
Ngoại trưởng Hungary Peter Szijjarto đã chỉ trích việc Ủy ban châu Âu EC đang xem xét về gói biện pháp trừng phạt mới nhằm vào Nga.
Mà không đề cập đến công tác hỗ trợ các nước thành viên trong cuộc chiến chống nạn lạm phát hiện nay.
Đồng thời cho rằng Hungary sẽ không nhận được bất kỳ sự giúp đỡ nào từ EU trong công tác này.
Theo Ngoại trưởng Hungary, các biện pháp trừng phạt mà EU đưa ra vốn đã được thực tế chứng minh là không có tác dụng.
Thậm chí có thể đe dọa nghiêm trọng đến an ninh nguồn cung năng lượng của Hungary.
Chẳng hạn như những đề xuất về việc ngăn vận chuyển dầu theo đường ống Druzhba hay hạn chế nghiêm ngặt việc hợp tác hạt nhân với Nga.
Ông Szijjarto nhấn mạnh, cho đến nay, các lệnh trừng phạt của EU không phát huy tác dụng.
Không giúp ích gì cho nền kinh tế châu Âu và không giúp đạt được hòa bình.
Ông cho rằng.
Thay vì các biện pháp trừng phạt, EU cần tập trung vào việc kiến tạo hòa bình.
Cần đạt được lệnh ngừng bắn ngay lập tức và đàm phán hòa bình.
Vì đây là cách duy nhất để cứu sống con người.